Công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An cho biết, đơn vị vừa phối hợp với đội kiểm soát hải quan thuộc Cục Hải quan tỉnh.
Bắt giữ 6 đối tượng đang có hành vi vận chuyển buôn bán hơn 340 kg pháo nổ.
Sáu đối tượng gồm Đinh Ngọc Huân sinh năm 1984, Đinh Thanh Bình sinh năm 1987, Phan Anh Đức sinh năm 1987.
Đinh Mạnh Cường sinh năm 1992, cùng chú tại xã Hóa Hợp, huyện Minh Hóa, Đinh Thị Hoa Lài sinh năm một nghìn chín.
Nguyễn Tấn Tân sinh năm 1985, cùng chú xã Hưng Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Có hành vi vận chuyển 10 thùng trên xe ô tô tải có tổng trọng lượng hơn 340 kg.
Khám xét nơi ở của các đối tượng Lài và Tân tại tỉnh Quảng Bình, lực lượng chức năng còn phát hiện.
Thu giữ thêm 170 kg pháo cùng loại.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận, đầu tháng 9 năm 2019, Đinh Ngọc Huân từ Quảng Bình.
Ra địa bàn huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An, móc nối với một đối tượng để mua bán pháo.
Hiện công an huyện Nghi Lộc đang điều tra mở rộng vụ án nói trên.